Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, đến chiều ngày 15 tháng 10, 27 địa phương chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Bao gồm Hà Nội, Hải Phòng, Nghệ An, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đắk Nông, Phú Thọ, Phú Yên, Lai Châu, Kon Tum, Đồng Nai, Bắc Giang.
Quảng Bình, Quảng Trị, Ninh Bình, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Hòa Bình, Tuyên Quang, Đắk Lắc, Nam Định, Bình Dương.
Ngoài ra, 11 sở giao thông vận tải đang chờ Ủy ban Nhân dân tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến, gồm có Cần Thơ, Hà Giang, Gia Lai, Bạc Liêu, Quảng Ninh, Bình Phước, Lâm Đồng, An Giang, Hưng Yên, Hải Dương, Hậu Giang.
Cũng theo Bộ Giao thông Vận tải, lượng khách đi lại trên các tuyến vận tải đường bộ chưa nhiều.
22 tỉnh trong số 27 địa phương nêu trên đã mở tuyến xe khách với 316 chuyến đăng ký mỗi ngày.
Song, thực tế chỉ có 66 chuyến khai thác trong ngày 15 tháng 10, vận chuyển chỉ có 203 hành khách.
Trong diễn biến khác, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đề nghị Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh dừng thí điểm tuyến Đắk Lắk Thành phố Hồ Chí Minh từ 18 giờ ngày 15 tháng 10.
Qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk và lực lượng chức năng phát hiện một số trường hợp phương tiện hoạt động không đúng quy định, không đáp ứng các quy định theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời thí điểm mở lại vận tải khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương căn cứ tình hình thực tế để thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ từ ngày 13.